Vào chiều ngày 14 tháng 4 trên đường Nguyễn Thị Định, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một gara sửa chữa ô tô và khiến nhiều ô tô bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Thông tin từ lực lượng chức năng, vào gần 14 giờ chiều ngày 14 tháng 4.
Khói lửa bất ngờ bùng phát tại gara sửa chữa ô tô, địa chỉ 792 Nguyễn Thị Định, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện cháy, người dân và nhân viên gara dùng bình chữa cháy để dập lửa.
Nhưng do trời đang nắng nóng gai gắt, gara lại chứa nhiều vật liệu dễ cháy và xăng dầu.
Nên đám cháy bùng phát nhanh, bao trùm toàn bộ tiệm gara, vượt tầm khống chế của lực lượng tại chỗ.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động nhiều xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
ngăn không để cháy lan ra khu dân cư. Hơn một giờ sau, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu rụi và làm hư hỏng ít nhất 7 xe ô tô.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.